Liên Bộ Công Thương Tài chính cho biết, từ 15 giờ chiều nay ngày 31 tháng 10, giá xăng và dầu đã đồng loạt được điều chỉnh theo hướng giảm.
Theo đó, Liên Bộ quyết định trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với xăng E5 RON 92 và dầu diesel là 100 đồng một lít.
Xăng RON 95 là 300 đồng một lít, dầu hỏa là 200 đồng một lít, dầu ma rút là 700 đồng một lít.
Sau khi thực hiện việc trích lập và chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu như trên.
Giá xăng E5 RON 92 giảm 218 đồng một lít xuống còn 19.252 đồng một lít.
Xăng RON 953 giảm 350 đồng một lít xuống còn 20.445 đồng một lít.
Dầu diesel 0.05 S giảm 166 đồng một lít xuống còn 16.057 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 121 đồng một lít xuống còn 15.137 đồng một lít.
Dầu ma rút giảm 299 đồng một kg xuống còn 12.517 đồng một kg.